Được đánh giá là đang gặp rất nhiều thuận lợi.
Sau khi bản báo cáo về thị trường việc làm tại Mỹ chính thức được công bố ngày hôm qua.
Có nhiều tín hiệu khả quan.
Theo bản báo cáo được Bộ Lao động Mỹ công bố trong tháng 7 vừa qua.
Nền kinh tế Mỹ đã tạo ra được 255.000 việc làm.
Trong khi tỷ lệ thất nghiệp vẫn duy trì ở mức 4,9.
Tỷ lệ này cao hơn rất nhiều so với dự đoán trước đó.
Trong tháng 5 và tháng 6, số lượng việc làm được tạo ra đều vượt qua mức dự đoán.
Mà Bộ Lao động Mỹ đưa ra.
Bản báo cáo đã đánh giá những tác động tiêu cực của cuộc đại suy thoái đã giảm.
Nền kinh tế Mỹ đã liên tục tạo ra việc làm mới trong suốt 70 tháng liên tiếp.
Đây được cho là một cú hích quan trọng trong cuộc đua vào Nhà Trắng của bà Clinton.
Trong suốt chiến dịch tranh cử của mình.
Cựu Ngoại trưởng Mỹ luôn bày tỏ sự lạc quan của mình vào nền kinh tế Mỹ.
Cũng như tỷ lệ tăng trưởng của thị trường việc làm.
Sau nhiều tháng thông báo, Yahoo chính thức cho ngừng phần mềm trò chuyện trực tuyến Yahoo Messenger.
Thay thế bằng một phiên bản hoàn toàn mới, hỗ trợ hệ điều hành iOS, Android và cả Windows.
Theo đại diện của Yahoo, ứng dụng mới vẫn giữ nguyên tinh thần của phiên bản cũ.
Cho phép người dùng giao diện với bạn bè dễ dàng bằng cách gửi thông điệp và hình ảnh.
Nhưng bổ sung thêm chức năng truyền tải video, ảnh động và chia sẻ đường dẫn chỉ với các thao tác kéo thả đơn giản.
Bên cạnh đó, các biểu tượng cảm xúc cũng khá phong phú, bày tỏ được nhiều trạng thái của người dùng.
Ứng dụng mới còn sở hữu những tính năng khác như cho phép hoàn tác các tin nhắn đã gửi, nâng cao chất lượng hình ảnh truyền tải.
Tuy nhiên, giới quan sát dự đoán rằng Yahoo Messenger sẽ không mấy lạc quan dù đầu tư nâng cấp kỹ lưỡng.
Lý do là bởi thị trường công nghệ hiện nay đã bão hòa về phần mềm nhắn tin tức thời.